Đối tượng Nguyễn Văn Long, chú huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người. Nạn nhân trong vụ án là chính bố đẻ của Long.
Ngày 23 tháng 5, Long đi ra bờ suối uống rượu và bị bố đẻ là Nguyễn Văn Loan dùng dây thừng buộc vào người để kéo về nhà.
Sau đó Long tự cởi dây thừng, lấy gậy gỗ đập nhiều nhát vào đầu ông Loan, sau đó lấy một khối bê tông.
Tiếp tục thả vào đầu khiến ông Loan tử vong. Phát hiện vụ việc, hai người hàng xóm cũng bị Long cầm gậy đuổi đánh.
Công an xã và quần chúng nhân dân đã khống chế được Long ngay sau đó.
Theo kết quả xác minh ban đầu, đối tượng Long có dấu hiệu mắc bệnh tâm thần.